Đứng trước làn sóng Omicron không chỉ Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang phải đối diện với loại biến thể mới, tàng hình đang chiếm 64%.
Cụ thể, thành phố Hồ Chí Minh vừa có biến chủng BA.1 và BA.2 nên số ca mắc tăng cao.
Tuy nhiên, người tiêm vaccine được bảo vệ không bị nặng.
Nên thành phố vẫn đẩy mạnh chiến dịch tiêm vaccine.
Biến thể Omicron tàng hình chiếm 64% tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đó là thông tin được Sở Y tế đưa ra tại cuộc họp của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
và phục hồi kinh tế tp hcm.
Giám đốc Sở Y tế tp hcm Tăng Chí Thượng cho biết.
Thế giới trải qua ba làn sóng COVID-19 và mỗi làn sóng tương ứng với một biến chủng.
Cụ thể làn sóng 2 là Delta và làn sóng 3 là Omicron.
Với hai biến thể là BA.1 và BA.2.
BA.2 giống BA.1.
Nhưng mức độ lây lan nhanh hơn.
Trả lời câu hỏi nếu có làn sóng mới BA.2 thì vaccine tiêm rồi có tác dụng không?
Ông Tăng Trí Thượng cho biết Tổ chức Y tế Thế giới đã khẳng định.
Vaccine vẫn có hiệu quả bảo vệ cơ thể không bị bệnh nặng.
Nhưng vaccine không đủ sức chống chọi để cơ thể không bị nhiễm.
Khi bị BA.2 tấn công thì người tiêm vaccine được bảo vệ để không bị nặng.
Do đó, chiến dịch tiêm vaccine vẫn phải đẩy mạnh cho dù biến chủng BA.2 đang chiếm ưu thế.
Theo ông Tăng Chí Thượng.
Kỹ thuật sàng lọc nhanh hiện nay chỉ cho biết có nhiễm Omicron hay không.
Còn chi tiết Omicron BA.1 hay BA.2 thì phải giải trình tự gen.
Đến sáng ngày 9 tháng 3, trong 119 trường hợp mà ngành y tế thành phố tầm soát ngẫu nhiên.
Có 103 trường hợp dương tính với Omicron.
Qua giải mã 67 mẫu gen thì phát hiện 43 ca BA.2 và 24 ca BA.1.
Tức chủng BA.2 chiếm 64.
Ông Tăng Chí Thượng.
Giám đốc Sở Y tế tp hcm.
Cho biết, đợt dịch hiện nay chúng ta vừa có BA.1 và BA.2.
Nên giải thích được vì sao lây lan rộng như vậy.
Còn một số nước chỉ mới có BA.1 thôi, chuẩn bị đón BA.2.
Về lập luận chủ quan, chúng ta không nên quá lo lắng sẽ có chủng mới.
Vì nó đã xảy ra với chúng ta rồi.
Nếu có thì một chủng gì đó chúng ta không biết trước được.
Thế giới thì họ đang chuẩn bị đón BA.2.
Mặc dù người đứng đầu Sở Y tế tp hcm cho rằng không nên quá lo lắng.
Tuy nhiên người dân cũng không được chủ.

Chủ tịch tp hcm Phan Văn Mãi yêu cầu Sở Y tế phân tích.
Đánh giá đúng tình hình, đưa ra các giải pháp phù hợp trong phòng chống dịch.
Đồng thời có sự lo lắng về làn sóng dịch COVID-19 mới này.
Hướng về vấn đề thảo luận tại phiên họp.
Chủ tịch thành phố Phan Văn Mãi cho biết, gần đây.
Một số phương tiện truyền thông có thông tin trong 6 tháng tới.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ xuất hiện thêm một làn sóng dịch nữa.
Thông tin này ít nhiều gây lo lắng với người dân.
Do đó, ông Mãi yêu cầu ngành y tế phân tích đánh giá đúng tình hình.
Đưa ra các giải pháp phù hợp trong phòng chống dịch.
Với ngành giáo dục, ông Mãi cho biết dù có sự chuẩn bị.
Nhưng ca nhiễm vẫn tăng trong mấy tuần đi học.
Vì vậy cần phải có các biện pháp an toàn hơn.
Ông cũng cho rằng tình hình hiện nay cần tránh trường hợp một số nơi quá lo lắng.
Có thể đưa ra các biện pháp cực đoan, một số nơi lại lơ là chủ quan.
Ông chỉ đạo các địa phương tăng cường và triển khai mạnh mẽ chiến dịch.
Bảo vệ nhóm người có nguy cơ cao và trẻ em, triển khai các biện pháp chống dịch.
Nhưng cũng quan tâm tháo gỡ các vướng mắc để khôi phục kinh tế.
Ông yêu cầu các địa phương, các ngành, nhất là Sở Y tế.
Bàn kỹ các giải pháp phòng chống dịch phù hợp.
Khi 3 tháng tới, thành phố mở cửa hoàn toàn về du lịch và đường hàng không.
Cần đưa ra những biện pháp phù hợp nào?
Khẳng định lại một lần nữa, khi bị BA.2 tấn công, chúng ta vẫn bị nhiễm.
Nhưng những người tiêm vaccine sẽ được bảo vệ không bị bệnh nặng.
Tuy nhiên, việc nhiễm hết chủng này sang chủng khác sẽ khiến phổi tổn thương.
Nếu bạn biết yêu thương bản thân và bảo vệ cộng đồng.
Thì tốt nhất hãy thực hiện quy định 5K, tiêm vaccine và đừng chủ quan.
Cũng tại cuộc họp này, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên đề nghị thay đổi quy định 5K.
Trong phòng chống dịch COVID-19 để đảm bảo tính khả thi, hiệu quả.
Tránh trường hợp hướng dẫn mà người dân không thực hiện được.
Liệt kê ra những điểm của 5K hiện nay không còn phù hợp nữa.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên cho biết.
Đeo khẩu trang, sát khuẩn thì người dân tương đối quen.
Nên làm được, nhưng khoảng cách thì bất ổn rồi.
Quy định không tập trung cũng không còn phù hợp nữa.
Nhưng cứ bảo tuân thủ 5K mà không sửa lại cho phù hợp.
Người dân không thực hiện được quy định vì không sát tình hình thực tế.
Người đứng đầu Đảng bộ thành phố dẫn chứng rằng học sinh giữ được khoảng cách lúc học.
Nhưng lúc ăn, lúc ngủ thì không.
Chúng ta phải hướng dẫn lại cho phù hợp thực tế để đảm bảo tính khả thi hiệu quả.
Tránh trường hợp hướng dẫn thì có nhưng không làm được.
Đề nghị tiếp tục nghiên cứu thay đổi cho phù hợp.
Bí thư Thành ủy lo ngại nhất là số ca nhiễm COVID-19 học sinh cấp tiểu học.
Hiện cao hơn cấp học khác.
Ông đề nghị có sự phối hợp giữa ngành y tế với nhà trường.
Phụ huynh để kiềm chế lây nhiễm trong học đường.
Người đứng đầu Đảng bộ Tp Hcm cho rằng.
Các cháu đi học bị nhiễm COVID-19 cũng ảnh hưởng đến hoạt động của gia đình.
Phụ huynh phải chạy tới chạy lui, chỗ này khó nhưng phải giải được.
Bên cạnh đó, Bí thư Thành ủy cho rằng.
Hướng dẫn thủ tục khai báo y tế cần thực sự ngắn gọn để người dân dễ thực hiện.
Người dân phải thấy quyền lợi khi khai báo y tế.
Nếu không sẽ dẫn đến tình trạng nhiễm và tự điều trị.
Việc này phải tuyên truyền tới nơi tới trốn.
Để người dân thấy được ý thức, nghĩa vụ và quyền lợi của mình.
Khi khai báo và ngành chức năng thống kê, phát hiện và xử lý.
Ngoài ra, theo ông, ngành y tế cần hướng dẫn công tác phòng chống dịch.
Tại các cơ quan, doanh nghiệp, cơ sở sản xuất, kinh doanh.
Và quy định trách nhiệm chế tài để tránh trường hợp.
Người làm, người không dẫn tới hệ quả khác.
Bí thư Thành ủy nhấn mạnh việc đưa ra các biện pháp chủ động.
Để phòng ngừa lây nhiễm, hạn chế tối đa ca bệnh nặng và những ca tử vong.
Ông nói thành phố đang trong giai đoạn quá độ chống dịch.
Nên phải làm tốt phòng chống dịch để sản xuất, kinh doanh, phục hồi kinh tế.
Nhất là sắp tới mở cửa du lịch.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm nhấn mạnh việc này không đơn giản.
Nhưng các đồng chí từng có sáng kiến, sáng tạo trong quá trình chống dịch.
Nên chắc chắn từng nơi sẽ làm được.
Trong 2 năm qua, có thời điểm dịch bệnh diễn ra căng thẳng.
Nghề mai táng F0 tử vong được coi là một nghề đặc biệt.
Tuy nhiên, nhìn vào thực tế ở tỉnh Quảng Ngãi.
Mặc dù người mất vì COVID-19 được hỗ trợ chi phí mai táng.
Thế nhưng việc này đang bị thả nổi khiến người dân mất từ 20 đến 35 triệu đồng.
Lãnh đạo Sở Y tế Quảng Ngãi nói rằng rất sốc khi biết việc này.
Cụ thể, nhiều gia đình có người thân mất vì Covid-19 rất bức xúc.
Khi mà dịch vụ tang lễ tự định đoạt chi phí mai táng.
Khi có người mất vì COVID-19, cơ sở tang lễ liền biết thông tin.
Và liên hệ với gia đình đặt vấn đề lo mai táng.
Chỉ một chiếc quan tài loại thường, quãng đường vận chuyển chưa đến 10 km.
Nhưng cơ sở mai táng hết giá từ 25 đến 35 triệu đồng.
Người thân qua đời do Covid-19 khiến gia đình bối rối.
Do đó họ buộc phải chấp nhận mức giá mà các cơ sở dịch vụ tang lễ đưa ra.
Liên quan đến việc phản ánh cơ sở dịch vụ tang lễ chặt chém gia đình.
Có thân nhân tử vong vì COVID-19, ông Lê Báy, Phó Giám đốc Sở Y tế Quảng Ngãi cho biết.
Bản thân ông rất sốc khi tiếp nhận thông tin báo chí phản ánh về vụ việc.
Theo ông Lê Báy, quy định của Bộ Y tế nêu rõ.
Quy trình xử lý người tử vong vì COVID-19 phải khép kín.
Khi F không may qua đời, cơ sở điều trị phải tổ chức khâm liệm vận chuyển đến nơi chôn cất.
Như vậy, việc bệnh viện lao và bệnh phổi để người nhà tự thỏa thuận.
Với cơ sở tang lễ làm việc này là sai quy định.
Mặt khác, theo quy định hiện hành, gia đình có người thân mất vì COVID-19 không tốn chi phí mai táng.
Chi phí mua quan tài, vận chuyển đến nơi chôn cất hỏa thiêu sẽ được hỗ trợ từ nguồn kinh phí phòng chống dịch.
Thế nhưng nhiều người đã bị cơ sở dịch vụ chặt chém số tiền từ 20 đến 35 triệu đồng.
Để lo mai táng cho người thân qua đời.
Có trường hợp tốn đến 60 triệu đồng nếu muốn đưa thi thể ra thành phố Đà Nẵng hỏa táng.
Lúc đầu bệnh viện có thực hiện việc này rất tốt, nhưng gần đây lại để xảy ra sự việc.
Người dân tự thỏa thuận với dịch vụ mai táng.
Làm như vậy là sai quy định hoàn toàn.
Cái này bệnh viện biết nhưng chắc do nhiều công việc mệt mỏi nên mới như vậy, ông Bay nói.
Về câu hỏi trách nhiệm của Sở Y tế, ông Bé cho rằng.
Sở nhiều lần chỉ đạo các cơ sở điều trị bệnh nhân COVID-19 phải thực hiện đúng các hướng dẫn.
Đơn vị nào có khó khăn phải báo cáo để sở có hướng chỉ đạo giải quyết.
Tuy nhiên, Bệnh viện Lao và Bệnh phổi không báo cáo vấn đề này.
Phó Giám đốc Sở Y tế Quảng Ngãi cho biết đã chỉ đạo Bệnh viện Lao và Bệnh phổi Quảng Ngãi.
Chấn chỉnh sự việc báo chí phản ánh.
Nếu người dân có đơn thư liên quan đến vụ việc, Sở Y tế sẽ chỉ đạo thanh tra vào cuộc làm rõ.
Ông Báy nói, người dân phải có đơn thư nêu rõ về vụ việc thì sở mới có đủ cơ sở để chỉ đạo thanh tra vào cuộc.
Được biết, từ khi đợt dịch COVID-19 thứ tư bùng phát, Quảng Ngãi ghi nhận 22.000 trường hợp mắc COVID-19.
Trong đó có 111 bệnh nhân đã tử vong.